Là số trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ bị Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh lập biên bản xử phạt.
Sau gần một tuần ra quân tổng kiểm tra các phương tiện giao thông.
Trong đó có khoảng 2/3 trường hợp người vi phạm thực hiện quyết định đóng phạt hơn 1,5 tỷ đồng.
Trường hợp vi phạm đóng phạt tại chỗ với số tiền gần 400 triệu đồng.
Tính chung, tổng số tiền xử phạt vi phạm giao thông qua gần một tuần là gần 2 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tạm giữ 12 ô tô, 261 xe máy vi phạm.
Điểm khác trong đợt tổng kiểm tra lần này, các phương tiện không có vi phạm nhưng lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn có thể yêu cầu dừng kiểm tra.
Trường hợp nếu không có vi phạm, phương tiện tiếp tục tham gia giao thông. Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt.
Công an thành phố cho biết, trong những ngày đầu ra quân, thành phố chỉ xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông, giảm 12 vụ so với cùng kỳ.